Lắm. Cái nhu cầu của người dân trên cái lĩnh vực tham gia du lịch, hưởng thụ du lịch cũng thay đổi nhanh.
Và từ đó xây dựng những cái chính sách động lực để tạo ra những cái sự năng động của các cái mô hình du lịch phát triển.
Và với xu thế ngày nay có lẽ là làm kiểu gì thì kiểu, nhưng mà dứt khoát phải là du lịch xanh, du lịch sạch.
Tại Việt Nam những năm gần đây, du lịch nông nghiệp phát triển song song với du lịch cộng đồng, du lịch sinh thái, gắn với những đặc trưng lợi thế của từng vùng miền.
Với điều kiện tự nhiên phong phú đa dạng, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm phát triển du lịch.
Điều này được cụ thể hóa bằng nghị quyết số 08 ngày 16 tháng 1 năm 2017 Bộ Chính trị khóa 12 về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn với mục tiêu tạo động lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Quá trình tái cơ cấu kinh tế nói chung thì Đảng và Nhà nước.